Gần 500 cán bộ chiến sĩ cùng lực lượng địa phương đã được điều động khẩn cấp đến hiện trường.
Nhưng phải mất gần 2 ngày, lực lượng mới cơ bản khống chế được vụ cháy khoảng 50 ha rừng trồng ở huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Tri cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên xác nhận vụ cháy rừng ở khu vực núi Kỳ Lễ, xã Hòa Định Tây, huyện Phú Hòa.
Đã cơ bản được dập tắt lúc 23 h đêm 26 tháng 8.
Tuy nhiên đã có ít nhất khoảng 50 hectare rừng từ 1 đến 5 năm tuổi của người dân bị thiêu rụi trên diện tích cháy hơn 100 hectare.
Ước thiệt hại trên 2 tỷ đồng.
Nơi thì tiến hành phối hợp với lực lượng công an, lực lượng kiểm lâm và lực lượng của địa phương xã Hòa Định Tây.
Tiến hành bằng biện pháp và triển khai chữa cháy theo kế hoạch.
Sau khi chúng tôi đã thực hiện nội dung này thì tiến hành ở từng vị trí và có phân công công tác chuẩn bị.
Và chỉ huy lãnh đạo chữa cháy trong thời gian là sớm nhất.
Trước đó, đám cháy bùng phát từ 10 h 30 phút ngày 25 tháng 8 tại khu vực núi Kỳ Lễ.
Sau đó lan rộng ra nhiều khu vực lân cận và kéo dài.
Có thời điểm lửa uy hiếp nhiều nhà dân bên dưới, tỉnh Phú Yên phải huy động 5 xe chữa cháy đến hiện trường bảo vệ.
Phát huy hết tinh thần thái độ trách nhiệm và đang khống chế dập tắt các đám cháy.
Và cùng với bà con nhân dân các địa phương cũng như là đang kiểm soát ngọn lửa tại các đám rừng.
Đây là vụ cháy rừng lớn trong mùa khô năm nay ở tỉnh Phú Yên.
Nâng tổng diện tích thiệt hại lên đến trên 550 ha.
Chi cục Kiểm lâm tỉnh này cảnh báo thời tiết vẫn còn khô hanh, nguy cơ xảy ra cháy rừng đang ở mức cao.